Ngay sau khi dỡ bỏ giãn cách xã hội, ngành y tế Đà Nẵng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai việc tiêm chủng mở rộng tại các cơ sở y tế, bảo đảm tiến độ kế hoạch đề ra.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng đã có công văn gửi các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho cộng đồng, phụ huynh về lợi ích tiêm chủng.
Việc cần thiết phải đi tiêm chủng đúng lịch, đủ liều trong giai đoạn sau dịch.
Đồng thời có hành vi an toàn khi đến điểm tiêm chủng.
Mục tiêu của Đà Nẵng trong chương trình tiêm chủng mở rộng năm 2020 là không để bệnh bại liệt quay trở lại.
100% quận huyện duy trì thành quả loại trừ uốn ván sau sinh, 95% trẻ dưới 1 tuổi được tiêm chủng đầy đủ.
80% trẻ tiêm viêm gan B sơ sinh, 90% trẻ 1 đến 5 tuổi được tiêm chủng đủ 3 mũi vaccine viêm não Nhật Bản.
Tính đến thời điểm này, tỷ lệ tiêm chủng mở rộng của các địa phương trên địa bàn thành phố đã đạt.
So với chỉ tiêu ban đầu là 31,6.